Chiều qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước đã ra quyết định khởi tố vụ án giết người cướp tài sản xảy ra tại công ty sản xuất chế biến gỗ Quốc Anh ở xã Minh Hưng, huyện Chơn Thành, tỉnh Bình Phước, làm 6 người trong một gia đình bị thảm sát để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Vụ án xảy ra vào rạng sáng ngày 7 tháng 7, những người thiệt mạng gồm ông Lê Văn Mỹ sinh năm 1967, tên thường gọi là Quốc, bà Nguyễn Lê Thị Ánh Nga sinh năm 1972, vợ ông Mỹ.
tên thường gọi là Ánh, em Lê Thị Ánh Linh, sinh năm 1992, con gái ông Mỹ, em Lê Quốc Anh, sinh năm 2000, tên thường gọi là Bôn, con trai ông Mỹ, em Dư Thị Tố Như, sinh năm 1997, là cháu ruột bà Nga, em Dư Minh Vĩ, sinh năm 2001, cũng là cháu bà Nga, bị giết chết ở gần phía trong cổng của ngôi nhà.
Riêng bé gái, con gái út của ông Mỹ tên Na, 18 tháng tuổi, ngủ chung với cha mẹ nhưng may mắn sống sót.
Hiện lực lượng công an đang tích cực điều tra để sớm tìm ra thủ phạm gây ra vụ án đặc biệt nghiêm trọng này.
Cũng trong ngày hôm qua, Đại tướng Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã đến hiện trường để thị sát, nghe báo cáo tình hình và chỉ đạo công tác điều tra vụ án.
Bộ trưởng Trần Đại Quang cũng đã đến thăm hỏi, chia buồn và động viên gia đình những nạn nhân thiệt mạng trong vụ án vượt qua nỗi đau lớn này.
Bộ trưởng Trần Đại Quang cũng khẳng định Bộ Công an sẽ tiếp tục triển khai các giải pháp đồng bộ, tăng cường các điều tra viên giỏi để hỗ trợ cho công tác điều tra, khám phá vụ án trong thời gian sớm nhất.
Để phòng ngừa và răn đe tội phạm, Bộ trưởng Trần Đại Quang cũng yêu cầu địa phương và Công an tỉnh Bình Phước đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tăng cường các biện pháp phòng ngừa xã hội, kịp thời phát hiện và xử lý những vụ việc phức tạp về an ninh trật tự nhằm ổn định tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Ổn định dư luận xã hội trong tỉnh Bình Phước nói riêng và toàn quốc nói chung.
Công an huyện Sông Lô, tỉnh Vĩnh Phúc cho biết đơn vị vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Văn Tiến sinh năm 1992.
Trú tại xã Liên Hòa, huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc về tội cố ý gây thương tích.
Trước đó khoảng 20 giờ ngày 4 tháng 7 tại thôn Minh Khai, xã Yên Thạch, huyện Sông Lô, tỉnh Vĩnh Phúc, do mâu thuẫn cá nhân.
Nguyễn Văn Tiến đã dùng gạch hành hung anh Triệu Thanh Hậu sinh năm 1987, trú tại xã Đồng Thịnh, huyện Sông Lô.
Hậu quả nạn nhân bị thương phải đi điều trị tại bệnh viện đa khoa huyện Sông Lô.
Hiện công an huyện Sông Lô, tỉnh Vĩnh Phúc đang củng cố hồ sơ để xử lý.
Sau đó người chồng tìm đến cái chết để lại thảm cảnh cho gia đình. Nguyên nhân chủ yếu của tình trạng này vẫn xuất phát từ nhận thức còn hạn chế của người dân địa phương, ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân. Vào tối ngày 7 tháng 7, sau khi nhậu về, Phạm Văn Đùng ở thôn Núi Ngang, xã Ba Liên, huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã đánh đập và đuổi vợ là Phạm Thị Gí đang mang thai ra khỏi chòi lúa của gia đình.
Đến sáng ngày 8 tháng 7, chị Ký trở về chòi lúa thì phát hiện Đùng đã chết trong tình trạng treo cổ tự tử.
Được biết, Phạm Văn Đùng vừa chấp hành xong án phạt 14 năm tù giam về hành vi giết người.
Trước đó, vì nghi kỵ cầm đồ thuốc độc, một hủ tục người dân vùng núi, Đùng cùng một số người đã giết một người dân vô tội.
Rồi đem chôn giấu xác. Vừa ra tù vào cuối năm 2014, Phạm Văn Đùng lấy chị Phạm Thị Gí làm vợ.
Sau khi thi hành xong án tù trở về, chồng tôi có nhiều lần tự tử nhưng được gia đình phát hiện, can ngăn.
Sau khi đánh tôi, đuổi tôi ra khỏi nhà, tưởng bình thường, không ngờ chồng tôi lại tự tử.
Thời gian gần đây, tại huyện Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi đã xảy ra nhiều vụ.
Tự tử. Trong.
Đó không ít vụ bạo hành gia đình. Nhiều trường hợp, người vợ bị bạo hành đã bỏ về nhà người thân sống.
Sau đó người chồng ở một mình và đã ăn lá ngón tự tử.
Nguyên nhân tự tử là do vấn đề nhận thức của đối tượng, của người vợ và người chồng.
Sau khi mâu thuẫn thì buồn chán rồi dẫn đến tự tử. Rất là đơn giản, như là mâu thuẫn gia đình thôi là người ta đã tự tử rồi.
Và sau khi cơ quan chức năng gọi hỏi răn đe giáo dục thì đối tượng là cũng nảy sinh ra cái vấn đề là buồn chán rồi dẫn đến tự tử.
Qua các vụ vợ chồng mâu thuẫn, đánh nhau và dẫn đến tự tử, cho thấy nhận thức của người dân vùng núi còn hạn chế.
Xây dựng các thiết chế gia đình bền vững được xem là giải pháp nội lực để phòng tránh bạo lực gia đình.
Phòng tránh bạo lực gia đình cũng chính là phòng tránh những sự việc đáng tiếc như trên có thể xảy ra.
Tiếp theo là cụm tin vắn đáng chú ý khác.
Tại Đồng Nai, hôm qua, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh đã bắt quả tang.
Cơ sở giết mổ lợn do bà Trần Thị Trâm Anh làm chủ tại tổ 24, khu phố 2, phường Long Bình, thành phố Biên Hòa.
Đang thực hiện giết mổ lợn trái phép, vi phạm các quy định của pháp luật về vệ sinh thú y.
Khi lực lượng chức năng ập vào bắt quả tang, có 6 nhân công đang tiến hành mổ.
Toàn bộ số thịt lợn khoảng 300 kg được chủ cơ sở chế biến ngay trên nền xi măng của chuồng nuôi.
Bên cạnh đó là khu vực chứa rác thải, nước thải rất ô nhiễm.
Ngoài ra còn có 22 con lợn đang nuôi nhốt trong chuồng chờ được giết mổ.
Ngoài việc hoạt động không có giấy phép, số lợn đem giết mổ không có giấy kiểm dịch.
Việc giết mổ của cơ sở này còn không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm, vệ sinh môi trường.
Toàn bộ chất thải được đổ thẳng ra môi trường mà không qua xử lý.
Sau khi lập biên bản, lực lượng chức năng đã tiêu hủy toàn bộ số thịt lợn nói trên.
Cùng ngày tại Lạng Sơn, đối tượng Hoàng Văn Hiến, trú tại xã Việt Hòa, huyện Khoái Châu, tỉnh Hưng Yên.
Cũng đã bị bắt giữ khi đang vận chuyển 350 kg bột làm bánh trung thu.
Giấy tờ nhãn mác chứng minh nguồn gốc xuất xứ, bên ngoài bao bì in chữ Trung Quốc.
Đối tượng Hiến khai đã nhờ một số người dân chuyên đi Trung Quốc mua và thu gom toàn bộ số bột.
Làm bánh trung thu trên về tập kết tại đường mòn cửa khẩu Chi Ma để vận chuyển về các tỉnh nội địa bán kiếm lời.
Khi đang trên đường vận chuyển về đến thành phố Lạng Sơn thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Đã xuất hiện ngày càng nhiều gương điển hình tiên tiến, lập chiến công xuất sắc.
Trong chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay, mời quý vị cùng gặp gỡ với một trong những điển hình tiên tiến.
Được người dân và đồng nghiệp luôn nhắc đến với nhiều chiến công, đó là Đại úy Trần Quang Huy.
Điều tra viên đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an thành phố Quy Nhơn.
Tỉnh Bình Định để hiểu hơn về công việc của đồng chí.
Dốc Quy Hòa thuộc địa bàn phường Gành Ráng, thành phố Quy Nhơn.
Đầu năm 2015, nơi đây.
Xảy ra nhiều vụ cướp tài sản nhằm vào những người phụ nữ đi đường khi trời mờ sáng.
Gây tâm lý hoang mang trong dư luận.
Trong đó có vụ chúng hãm hiếp người bị hại.
Công an Quy Nhơn đã xác lập chuyên án đấu tranh nhằm sớm truy bắt đối tượng.
Với vai trò tích cực của Đại úy Trần Quang Huy.
Chuyên án đã thành công, bắt giữ thủ phạm là Nguyễn Duy Phương, chú Đắc Đoa, Gia Lai.
Việc điều tra làm rõ tên cướp đêm nguy hiểm đã đem sự bình yên trở lại cho thành phố biển.
Dân chúng tôi ở khu vực 2 đây là họ rất hoang mang cái con đoạn đèo này.
Nay là cũng nhờ trên là công an cũng đã bắt được tội phạm rồi.
Thì nay là chúng tôi là dân ở khu vực 2 chúng tôi là an tâm.
Cùng thời điểm tham gia phá vụ án cướp tài sản ở dốc Quy Hòa.
Đại úy Trần Quang Huy còn trực tiếp thụ lý điều tra vụ án cố ý gây thương tích.
Và hủy hoại tài sản xảy ra tại xã Nhân Hội, thành phố Quy Nhơn.
Trong vụ án này, đối tượng là những kẻ lạ mặt, gây án chấp nhoáng rồi bỏ trốn.
Để lại hậu quả nghiêm trọng, khiến nhân dân địa phương bất an.
Áp lực công việc rất lớn, song Đại úy Trần Quang Huy đã tập trung công sức xác minh.
Truy tìm tung tích đối tượng và điều tra làm rõ, bắt giữ đối tượng, giải tỏa mối lo cho bà con.
Bản thân cũng cố gắng hoàn thành tốt nhiệm vụ cùng với các đồng chí trinh sát.
Và các điều tra viên trong đơn vị phối hợp một cách nhịp nhàng, hiệu quả và giải quyết nhanh gọn các vụ án.
Không có để vi phạm về thời hạn giải quyết tin báo và trong đó kết thúc án và giải quyết xử lý nghiêm các đối tượng phạm tội.
Tận tụy với công việc, cương quyết khôn khéo với tội phạm là những phẩm chất đáng quý ở đồng chí Trần Quang Huy.
Với người bị hại trong các vụ án, anh luôn thể hiện sự lễ phép, biết thông cảm.
Chia sẻ và động viên nạn nhân.
Đồng chí thể hiện rõ cái bản lĩnh nghề nghiệp và cái đạo đức nghề nghiệp, cái tinh thần cương quyết tấn công trấn áp tội phạm.
Và cái hiệu quả các mặt công tác được lãnh đạo đơn vị giao thì luôn hoàn thành xuất sắc.
Với những thành tích nổi bật nhiều năm liền, Đại úy Trần Quang Huy đã đạt danh hiệu.
Chiến sĩ thi đua cơ sở, không chỉ giỏi phá án, với vai trò là bí thư đoàn thanh niên công an Quy Nhơn.
Đồng chí Trần Quang Huy tổ chức nhiều hoạt động sôi nổi, thể hiện vai trò xung kích, tình nguyện của tuổi trẻ công an thành phố.
Góp phần xây dựng hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an cách mạng trong lòng nhân dân.
Tiếp tục với những thông tin khác.
Liên quan đến vụ tượng Phật cao 28,2 m đang trong giai đoạn hoàn thiện bị đổ sập ở chùa Sắc Thiên Vương Quan Âm.
Hay còn gọi là chùa Sóc.
Thuộc thôn Tô Xuyên, xã An Mỹ, huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình đã chỉ đạo các sở ngành liên quan.
Ủy ban nhân dân huyện Quỳnh Phụ kiểm tra đánh giá hiện trường, làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Vào ngày 8 tháng 7, sau khi kiểm tra tại hiện trường, đoàn kiểm tra đã họp tại trụ sở Ủy ban nhân dân xã An Mỹ.
Tại cuộc họp, đại diện các cơ quan chuyên môn cho rằng nguyên nhân dẫn đến việc tượng bị đổ là do phần mái chùa được gia cố yếu.
Sử dụng sắt thép cỡ nhỏ nên không chịu được sức nặng của bức tượng.
Phần đầu bức tượng có khối lượng rất nặng, ngược lại phần thân tượng chưa được gia cố chắc chắn.
Nên khi trần của tòa chánh điện bị sụt đã dẫn đến tượng Phật nghiêng và đổ.
Tại cuộc họp này, Sở Xây dựng Thái Bình yêu cầu chính quyền xã An Mỹ nhanh chóng hoàn tất hồ sơ tài liệu.
Đến công trình để sở xác định nguyên nhân chính xác của sự cố, làm rõ trách nhiệm của các bên có liên quan.
Chính quyền địa phương có trách nhiệm cử lực lượng trông coi bảo vệ hiện trường.
Không cho người dân tiếp cận hiện trường, đề phòng những bất chắc có thể tiếp tục xảy ra tại công trình.
Ủy ban nhân dân huyện Quỳnh Phụ đề nghị lực lượng công an huyện phối hợp với chính quyền địa phương.
Đảm bảo công tác an ninh trật tự tại hiện trường, đình chỉ mọi hoạt động xây dựng tại chùa Sắc Thiên Vương Quan Âm.
Trước đó vào khoảng 17 h 30 phút ngày 7 tháng 7, bức tượng Phật tại chùa đã bị đổ sập.
Rất may là vụ việc đã không gây thương vong về người.
Hưởng ứng Ngày Dân số Thế giới ngày 11 tháng 7 2015 và ngày hôm qua, Chi.
Dân số Kế hoạch hóa gia đình, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ meeting với chủ đề hỗ trợ chăm sóc sức khỏe sinh sản.
Và kế hoạch hóa gia đình cho người dân dễ bị tổn thương trong thiên tai.
Đồng thời tổng kết 5 năm thực hiện chương trình Mục tiêu Quốc gia dân số kế hoạch hóa gia đình giai đoạn 2011-2015 của Thành phố Hồ Chí Minh.
Chủ đề Ngày Dân số Thế giới năm nay kêu gọi các nước tăng cường ứng phó với những hậu quả trong thiên tai.
Chuẩn bị điều kiện, phương tiện cần thiết, hỗ trợ hiệu quả cho nhóm dân số dễ tổn thương khi có thiên tai.
Đồng thời, tác động đến nhận thức trách nhiệm của xã hội về vai trò, tầm quan trọng của công tác dân số, kế hoạch hóa gia đình.
Tăng cường sự tham gia đồng bộ, tích cực của mọi tầng lớp nhân dân và sự hợp tác giúp đỡ của các tổ chức xã hội.
Đẩy mạnh hoạt động truyền thông chuyển đổi hành vi, giáo dục, tư vấn, góp phần hoàn thành các chỉ tiêu dân số kế hoạch hóa gia đình năm 2015.
Đặc biệt, qua 5 năm thực hiện chương trình Mục tiêu Quốc gia dân số kế hoạch hóa gia đình từ năm 2011 đến 2015.
Thành phố Hồ Chí Minh đã đạt được những thành tựu nổi bật trong hoạt động chăm sóc sức khỏe sinh sản cho nhóm phụ nữ lao động nhập cư và phụ nữ ngoại thành.
Bằng các chiến dịch truyền thông, chăm sóc sức khỏe lưu động, triển khai các phòng khám ở từng địa phương.
Từ khi Hội đồng Tiền lương Quốc gia được thành lập, mức tăng lương hàng năm do ba bên.
Đại diện chủ sử dụng lao động, đại diện người lao động và cơ quan quản lý nhà nước sẽ cùng thương lượng và thống nhất.
Và trong năm nay, mức tăng lương tối thiểu được dự đoán sẽ không có sự thay đổi đột biến so với năm ngoái.
Lương hơn 5 triệu một tháng, mức lương này chỉ đủ trang trải cho cuộc sống bản thân.
Vì vậy, tăng lương không chỉ là mong muốn của bạn Nguyễn Văn Anh, công nhân khu công nghiệp Bắc Thăng Long.
Mà còn là niềm mong mỏi chung của nhiều người lao động.
Bọn em làm này thì.
Đến chi tiêu ấy thì dư giả, dư tí thôi.
Bây giờ mong muốn của em bây giờ nếu mà phải tăng lương, tăng thêm lương ấy.
Bọn em mới có cuộc sống nó mới đầy đủ được.
Em muốn mức lương nó được tăng lên cao hơn và giá cả thị trường ấy nó không quá cao.
Thì đời sống của bọn em nó hoàn thiện hơn.
Vậy mức tăng thế nào là hợp lý?
Mức tăng lương được điều chỉnh tới đây phải.
Được 3 tiêu chí.
Vừa bù đắp được sự mất giá của đồng tiền, lạm phát.
Phù hợp với tỷ lệ tăng của năng suất lao động hàng năm.
Đồng thời cũng phải vừa có một tỷ lệ tăng thêm nhất định.
Để rút ngắn lộ trình đảm bảo đời sống tối thiểu cho người lao động mà nhà nước đặt ra.
Lương tối thiểu là vấn đề đi theo lộ trình.
Và hội đồng thì sẽ có cái kỳ họp thương lượng.
Thường thường thì quy định vào cái thương lượng.
Nó sẽ là bắt đầu.
Lớn và nhạy cảm, có ý nghĩa quan trọng đối với cả phía sử dụng lao động, người lao động.
Cũng như tác động không nhỏ đến tăng trưởng kinh tế của nước ta thời điểm hiện nay.
Việc quy định về cái tiền lương tối thiểu trong nền kinh tế có một ý nghĩa rất lớn.
Không phải chỉ đối với cái đời sống của người lao động.
Mà còn ảnh hưởng đến cái sức cạnh tranh và sự phát triển của nền kinh tế.
Đặc biệt là trong cái điều kiện hội nhập.
Chúng ta phải đảm bảo được hai mục tiêu.
Thứ nhất là phải đảm bảo được cái cải thiện cái đời sống của người lao động.
Phù hợp với cái trình độ phát triển của nền kinh tế.
Và thứ hai là phải đảm bảo duy trì được cái sức cạnh tranh của các cái doanh nghiệp.
Năm 2015, kinh tế đất nước đã khởi sắc.
Nhưng năng suất lao động chưa tăng, nhiều doanh nghiệp vẫn hết sức khó khăn.
Do đó, mức tăng tiền lương tối thiểu vùng mà phía sử dụng lao động đề xuất.
Sẽ vẫn chỉ ở mức hơn 10%.
Tương đương với năm 2015 khó có thể tăng đột biến.
Vào tối qua tại Hà Nội, Tổng cục Du lịch, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Đã tổ chức lễ vinh danh và trao tặng giải thưởng du lịch Việt Nam năm 2014.
Gắn với lễ kỷ niệm 55 năm ngày thành lập ngành du lịch Việt Nam.
Sự kiện nhằm tôn vinh các tổ chức cá nhân có đóng góp tích cực cho sự phát triển du lịch Việt Nam.
Tạo điều kiện để khách du lịch lựa chọn sử dụng dịch vụ du lịch có thương hiệu và chất lượng tốt nhất.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh trong 55 năm qua.
Ngành du lịch nước nhà đã có nhiều nỗ lực ngay cả trong những giai đoạn khó khăn nhất cũng không ngừng phát triển vươn lên.
Đó là thành tựu to lớn, đáng tự hào, nhưng so với các nước trong khu vực thì vẫn còn thua kém.
Và cần phải quyết tâm sáng tạo hơn nữa để du lịch bứt phá, góp phần phát triển kinh tế Việt Nam nhanh hơn, bền vững hơn.
Phó Thủ tướng cũng kêu gọi mỗi người Việt Nam cần thể hiện lòng yêu nước, tự trọng dân tộc.
Trách nhiệm với cha ông và với tương lai bằng những việc làm cụ thể dù là nhỏ nhất.
Nhằm xây dựng hình ảnh Việt Nam là điểm đến an toàn, thân thiện, hấp dẫn với du khách quốc tế.
Để tôn vinh các doanh nghiệp du lịch hàng đầu Việt Nam, 15 năm qua.
Ngành du lịch đã bình chọn danh hiệu Giải thưởng du lịch Việt Nam.
Đến nay, giải thưởng này đã được trao cho 80 khách sạn, doanh nghiệp lữ hành vận chuyển.
Nhà hàng, cửa hàng mua sắm và trao danh hiệu điểm tham quan du lịch hàng đầu cho 5 bảo tàng và khu di tích.
Được khai mạc. Festival biển Nha Trang 2015 sẽ được diễn ra từ ngày 11 đến ngày 14 tháng 7 tới đây.
Với hơn 50 hoạt động văn hóa thể thao và du lịch trải dài tại nhiều khu vực ở thành phố Nha Trang.
Thị xã Ninh Hòa và huyện Khánh Vĩnh, Festival biển chính là cơ hội để nhân dân.
Du khách có thể tham dự, khám phá và trải nghiệm nhiều hoạt động thú vị trong mùa hè này.
Các sự kiện không chỉ là điểm nhấn sôi động hấp dẫn.
Mà còn góp phần làm mới các điểm đến và tạo nên sức thu hút mới cho du khách.
công viên nha trang hai nghìn mười năm
Công viên bờ biển đường Trần Phú, Viện Hải Dương học Nha Trang hay Tháp Bà Ponagar.
Vốn là những địa chỉ du lịch quen thuộc với nhiều người dân và du khách khi đến Nha Trang, Khánh Hòa.
Trong dịp Festival biển này, với nhiều hoạt động và sự kiện.
Cùng với đó là sự thay đổi trong cách trang trí cảnh quan.
Những điểm đến quen thuộc này đã khoác lên mình một diện mạo mới hoàn toàn khác.
Chỉ tính riêng tại công viên bờ biển Nha Trang, đoạn từ cầu Trần Phú đến công viên Thanh Niên.
Liên tục từ ngày mười đến ngày 11 tháng 7.
Diễn ra khoảng 15 hoạt động văn hóa, ẩm thực, biểu diễn nghệ thuật và hội chợ thương mại để phục vụ du khách.
Đây thực sự được xem là một điểm đến với không gian rộng rãi.
Nhiều sự kiện phong phú hết sức thú vị cho du khách thoải mái khám phá.
Hay như Viện Hải Dương học Nha Trang.
Từ hình ảnh của một bảo tàng khoa học, tại Festival biển lần này.
Bằng việc trưng bày trực quan nhiều con tem, hiện vật mang tính lịch sử và giải trí.
Đây hứa hẹn sẽ là một điểm đến đầy sức hút trong mùa lễ hội năm nay.
Tôi kỳ vọng là đấy là một cái điểm xem mà mọi người sẽ thấy hấp dẫn, ít nhất là như vậy, đó là festival mà, đó là việc đầu tiên.
Nhưng mà thông qua cái việc chúng ta đi chơi, đi xem, đi tham quan thì chúng ta nâng cao được tri thức.
Hiện nay thì tất cả các cái khâu chuẩn bị là đã về gọi là cái vật liệu thì đã xong.
Chúng tôi đang bắt đầu sắp đặt và trong ngày cuối tuần này.
Thì chúng tôi sẽ mời có vài ba cái gọi là kiến trúc sư có thẩm mỹ tốt.
Gọi là chuyên về nghệ thuật một tí.
Giúp viện để mà sắp đặt thế nào cho nó hợp lý.
So với hai mùa festival trước, các hoạt động của khu du lịch tại Festival biển lần này.
Chú trọng vào việc quảng bá văn hóa đến du khách hơn là tổ chức sự kiện.
Thể hiện qua việc đưa hoạt động hệ thống thư viện số.
Nhằm giới thiệu lịch sử, danh thắng, con người, ẩm thực của vùng đất Ninh Hòa.
Bên cạnh đó, còn có các chương trình giới thiệu biểu diễn những món ăn đặc sắc của người Ninh Hòa.
Chương trình biểu diễn ca nhạc kịch với chủ đề Cát trắng xứ Ninh.
Tôi được biết là Nha Trang đang chuẩn bị bước vào Festival biển.
Cái không khí ở đây rất là vui.
Mọi người, bạn bè có những mình cũng có rất là nhiều bạn Việt kiều.
Thì đợt vừa rồi họ cũng đang chuẩn bị ra và khoảng 2 ngày nữa.

Rất là thích cái không khí ở đây.
Đến thời điểm này, các đơn vị tham gia tổ chức hoạt động tại Festival.
Ném đá xe khách là một vấn nạn đã kéo dài từ nhiều năm nay tại tỉnh Gia Lai.
Chỉ tính riêng.
Trong những tháng gần đây, ở địa bàn Gia Lai đã xảy ra 3 vụ ném đá lên xe khách.
Thuộc địa bàn các huyện Chư Pá, Chư Sê và thành phố Pleiku.
Qua điều tra, hầu hết các nhóm đối tượng ném đá lên xe khách trên toàn tuyến quốc lộ 14, 19 nói chung.
Và đoạn Gia Lai nói riêng đều chưa đến tuổi vị thành niên.
Nên cơ quan chức năng thường áp dụng các biện pháp giáo dục răn đe là chính.
Tuy nhiên thì cần có biện pháp mạnh tay hơn trong việc đấu tranh ngăn chặn vấn nạn này.
Vào khoảng 14 giờ chiều qua trên đường Lê Văn Việt, quận 9, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến một người tử vong.
Thời điểm trên, xe ô tô 4 chỗ mang biển kiểm soát 51A 29304 chạy trên đường Lê Văn Việt.
Hướng ra ngã tư Thủ Đức, khi đi qua giao lộ với đường số 1, phường Tăng Nhơn Phú B, quận 9.
thì bất ngờ xảy ra va chạm với xe máy mang biển kiểm soát năm mươi chín m một hai mươi sáu nghìn bảy trăm sáu mươi chín
26769 do một người đàn ông tên Cường, 35 tuổi điều khiển.
Tai nạn đã khiến ông Cường tử vong tại chỗ.
Vào khoảng thời gian này trên xa lộ Hà Nội đoạn qua phường Trường Thọ, quận Thủ Đức.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông khác giữa xe container và xe máy khiến một phụ nữ nguy kịch.
Nguyên nhân dẫn đến tai nạn đang được điều tra làm rõ.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Văn Quan, tỉnh Lạng Sơn.
Đã nỗ lực triển khai nhiều biện pháp nhằm kiềm chế tai nạn ở mức thấp nhất.
Đồng thời chủ động tham mưu cho các cấp chính quyền xây dựng thực hiện có hiệu quả công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Mời quý vị cùng đến với những ghi nhận trong phóng sự sau đây.
Là một huyện miền núi có nhiều đồng bào dân tộc Tày, Nùng, Kinh, Hoa sinh sống.
Người dân huyện Văn Quan có thói quen họp chợ ven đường để thuận tiện cho việc mua bán.
Vào các ngày chợ phiên, từ sáng sớm, tư thương từ mọi nơi.
Và bà con nông dân địa phương mang hàng hóa, nông lâm sản bày tại lòng đường, lề đường quốc lộ, gây mất trật tự an toàn giao thông.
Không những thế, cảnh họp chợ như thế này rất nguy hiểm, có thể xảy ra tai nạn bất cứ lúc nào.
Mặc dù lực lượng cảnh sát giao thông đã thường xuyên nhắc nhở.
Nhưng chỉ được một thời gian ngắn, cảnh họp chợ ven đường lại tiếp tục tái diễn.
Thường thường để ngoài đường anh cũng cảm thấy là cũng bức xúc, cảm thấy là vướng.
Lúc có cái việc gì cần ấy là đi cũng cảm thấy cũng vướng mắc là có lúc chậm cái thời gian.
Cũng hơi cũng nguy hiểm ấy, cái này cũng trường hợp này tôi cũng.
Không phải là cái ngành của tôi là tôi cũng cảm thấy là dân tôi cũng đi lại nhiều, gặp nhiều, cũng bức xúc nhiều không ạ.
Đây là một trong những nguyên nhân khiến tình hình giao thông trên địa bàn huyện Văn Quan tăng trong thời gian qua.
Chỉ tính riêng 6 tháng đầu năm 2015, trên địa bàn đã xảy ra 4 vụ tai nạn.
Làm chết 4 người, bị thương 3 người, tăng so với cùng kỳ năm trước.
Nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông, kiềm chế tai nạn, Công an huyện Văn Quan đã đẩy mạnh các biện pháp tuyên truyền.
Nhắc nhở, hướng dẫn nhân dân chấp hành nghiêm túc quy định của luật giao thông đường bộ.
Phát tờ rơi cho bà con nhân dân tại các phiên chợ.
Qua đó đã góp phần nâng cao nhận thức và ý thức tự giác của mọi người khi tham gia giao thông.
Tập trung vào xử lý các lỗi là nguyên nhân dẫn đến tai nạn như đi không đúng phần đường.
Trở quá số người quy định, chạy quá tốc độ, không có giấy phép lái xe, điều khiển phương tiện khi chưa đủ tuổi, v.v.
Đặc biệt là kiên quyết xử lý các trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Trên địa bàn huyện Văn Quan trong 6 tháng đầu năm 2000.
Thì cơ bản về người tham gia giao thông đã chấp hành tương đối nghiêm về luật, pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Xong là có một sự.
Những tình tiết mà đột biến như là thanh niên ở các địa bàn khác thường trước cái dịp nghỉ hè đã về thị trấn Văn Quan thăm hỏi người thân hoặc là bạn bè.
Có đã dùng rượu bia quá nồng độ quy định khi điều khiển xe mô tô gắn máy và đã khi tham gia giao thông.
Đã gây nên.
Một số vụ tai nạn giao thông.
Xác định phòng ngừa tai nạn là nhiệm vụ chính, vì vậy ý thức trách nhiệm của người tham gia giao thông là rất quan trọng.
Thời gian tới, Công an huyện Văn Quan tiếp tục tham mưu với Ban An toàn giao thông huyện.
Tạo nguồn kinh phí để hỗ trợ lực lượng công an xã vào cuộc, giải tỏa việc họp chợ ven đường.
Phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lạng Sơn.
Triển khai thực hiện hiệu quả các biện pháp phòng ngừa vi phạm và hạn chế tai nạn giao thông.
Ngày 8 tháng 7, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi đã chính thức công bố mở luồng tuyến đường thủy nội địa.
Trên lòng hồ thủy điện Đắc Rinh từ huyện miền núi Sơn Tây qua huyện Con Plong, tỉnh Kon Tum.
Và đưa luồng tuyến đường thủy nội địa vào quản lý khai thác.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi giao Sở Giao thông Vận tải Quảng Ngãi phối hợp với Sở Giao thông Vận tải tỉnh Kon Tum.
Tổ chức quản lý luồng tuyến đường thủy nội địa trên lòng hồ thủy điện Đắc Đơ Rinh.
Liên quan đến phạm vi địa giới hành chính của hai tỉnh Quảng Ngãi và Kon Tum.
Ủy ban nhân dân huyện Sơn Tây phối hợp với các cơ quan đơn vị chức năng của tỉnh Kon Tum.
Tổ chức quản lý hoạt động vận tải đường thủy nội địa trên tuyến liên quan đến phạm vi địa giới hành chính của huyện Con Plong, tỉnh Kon Tum.
Trước đây, do chưa được công bố là tuyến đường thủy nội địa để quản lý chặt hoạt động vận tải khách, hàng hóa.
Nên hoạt động vận tải hàng hóa và hành khách trên lòng hồ thủy điện Đắc Rinh.
Từ huyện miền núi Sơn Tây qua huyện Con Plong, tỉnh Con Tum rất mất an toàn.